Đây là một trong những biện pháp nhằm nâng cao hiệu quả xử lý tình trạng vi phạm trật tự giao thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Trong những năm gần đây, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực trở thành ngành kinh tế mũi nhọn với đóng góp hơn 10% GDP của thành phố.
Với sự phát triển của công nghệ thông tin, du lịch ngày nay đã trở thành du lịch thông minh.
Từ đó, nhu cầu đào tạo công nghệ thông tin cho nhân lực ngành du lịch thành phố được các cơ sở đào tạo nỗ lực và năng động đẩy mạnh.
Kết hợp với sự trợ giúp quốc tế, các trường đào tạo nghề du lịch trên địa bàn thành phố đã chủ động đưa nhiều các phần mềm quản lý khách sạn.
Hay mới đây là phần mềm dựng phim cũng như kỹ năng quay phim chụp ảnh vào dạy cho sinh viên khối lữ hành.
Chính việc giảng dạy này đã mang lại nhiều điều thiết thực và tác động thay đổi đến phương pháp giảng dạy của nhà trường.
Sự thông thạo về công nghệ thông tin của các sinh viên ngành du lịch khi ra trường sẽ tạo ra một nguồn nhân lực có chất lượng cao.
Điều đó không chỉ đáp ứng đòi hỏi cạnh tranh từ phía thị trường.
Mà còn giúp cho các cơ quan quản lý nhà nước trong việc quản lý thuế cũng như công tác an toàn an ninh trong du lịch.
Đại diện của Trung tâm Dinh dưỡng thành phố cùng đại diện Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa công bố kết quả phân tích.
Việc thực hiện tiêu chí chất lượng bệnh về dinh dưỡng trong 2 năm 2017-2018.
Tại 11 bệnh viện đa khoa khu vực và 22 bệnh viện đa khoa cấp quận huyện trên địa bàn thành phố.
Phân tích những kết quả khảo.
Cho thấy dù công tác dinh dưỡng có tiến bộ qua từng năm nhưng vẫn còn nhiều hạn chế.
Đó là cơ sở vật chất cho công tác dinh dưỡng còn thiếu và cũ, nhân sự các khoa dinh dưỡng còn biến động và thiếu hụt.
Bên cạnh đó, các tài liệu truyền thống về dinh dưỡng chưa đạt chuẩn.
Nghiên cứu khoa học dinh dưỡng chất lượng chưa cao, cũng như chưa có nhiều công tác hội chẩn dinh dưỡng.
Đó chính là những thách thức mà ngành dinh dưỡng thành phố cần phải tìm ra giải pháp.
Để các bệnh viện ngày một nâng cao hơn nữa về uy tín khám chữa bệnh và phục vụ của mình.
Tại bến xe miền Đông thành phố Hồ Chí Minh đã có hệ thống camera theo dõi và dán thẻ chip trên phương tiện hoạt động tại đây.
Để xe ra vào bến không dừng tại các cổng nhằm giảm thời gian chờ đợi của phương tiện khi ra vào.
Từ ngày 21 tháng 5 đến nay, bến lắp đặt chip trên hơn 100 phương tiện của hãng Kumho Samco.
Chuyên chạy các tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Vũng Tàu, Thành phố Hồ Chí Minh Phan Thiết, Thành phố Hồ Chí Minh Tây Nguyên.
Hiện các đơn vị đã gửi danh sách phương tiện để bến tiếp tục lắp đặt.
Dự kiến cuối tháng 6 này sẽ lắp đặt hết cho khoảng 2.500 phương tiện đang hoạt động tại bến xe này.
Trường hợp đơn vị vận tải thay thế phương tiện hoạt động phải có trách nhiệm thu hồi và hoàn trả thẻ chip cho bến.
Đồng thời thông báo cho bến để kịp thời phối hợp thu hồi thẻ chip và lắp đặt lại trên phương tiện mới được thay thế.
Đây là bến xe điện tử đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Nói về trí tuệ nhân tạo AI và Internet kết nối vạn vật IoT, ta có thể lấy ví dụ từ ngành nông nghiệp hiện đại.
Từ kho dữ liệu khổng lồ về kiến thức cây trồng, điều kiện thổ nhưỡng hoặc kinh nghiệm chăm bón của người nông dân.
Một máy tính có thể tự học dựa trên nền tảng trí tuệ nhân tạo.
Thông qua Internet, con người có thể điều khiển máy tính qua giọng nói và máy tính sẽ kết nối với các thiết bị nông nghiệp.
Khiến chúng hoạt động.
Đó chính là Internet.
Kết nối vạn vật. Cũng tương tự như thế trong các ngành sản xuất kinh tế khác.
Cũng như trong quản lý xã hội.
AI và IoT là những thành quả lớn từ sự tiến bộ về công nghệ của nhân loại.
Là kết quả và cũng là đòi hỏi từ cuộc cách mạng công nghệ 4.0 của thời đại.
Thành phố Hồ Chí Minh nằm ở vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, là hạt nhân giúp cho sự phát triển của toàn vùng Nam Bộ.
Với sự đầu tư, hợp tác quốc tế về sản xuất công nghệ.
Thành phố đã có nhiều cơ sở có dây chuyền sản xuất tự động hóa cao.
Cùng với tiềm năng đất đai, nguồn nước tưới dồi dào cho nông nghiệp toàn vùng Nam Bộ.
Đó là những thị trường rất lớn cho công nghệ trí tuệ nhân tạo AI.
Cũng như Internet kết nối vạn vật IoT triển khai.
Bên cạnh đó, chủ trương chiến lược xây dựng thành phố thông minh cũng đòi hỏi phải bắt tay vào.
Khẩn trương nghiên cứu và phát triển hai lĩnh vực công nghệ rất mới này.
Chúng ta đã có rất nhiều những ứng dụng công nghệ thông tin trong rất nhiều ngành.
Nó giúp chúng ta tự động hóa rất nhiều các quy trình, các công đoạn.
Trong quá trình từ quản lý nhà nước, quản lý xã hội.
Lẫn các dây chuyền sản xuất, quản trị kinh doanh cho doanh nghiệp.
Máy sẽ làm thay chúng ta rất là nhiều.
Và chúng ta giảm được cái công sức cũng như giảm được các rủi ro.
Mà khi con người can thiệp vào quá nhiều.
Tuy nhiên thì khi mà chúng ta đưa trí tuệ nhân tạo vào máy.
Hoặc là vào các ứng dụng thì nó nâng cấp lên một lần nữa.
Tức là chúng tôi gọi là thông minh hóa hơn những ứng dụng hiện có.
Chúng ta đã.
Có tự động hóa rồi.
Nhưng mà khi đưa trí tuệ nhân tạo vào thì tự động hóa nó sẽ ở mức cao hơn.
Xu hướng phát triển về trí tuệ nhân tạo trên thế giới.
Hiện giờ là nền tảng của chuyển đổi công nghệ số.
Tất cả xoay quanh vấn đề là xử lý dữ liệu.
Thì chúng ta hiện giờ là chúng ta có thể thu thập được rất là nhiều dữ liệu.
Thông qua các hệ thống và cảm biến.
Như vậy thì với một cái số lượng dữ liệu khổng lồ như vậy.
Làm sao chúng ta có thể phân tích.
Chúng ta có thể dự báo.
Rút ra được những kết quả có giá trị.
Trong việc ứng dụng giải quyết các bài toán kinh tế xã hội của mình như thế nào. What can be the prediction of that?
Thế giới đang nghĩ về trí tuệ nhân tạo thì có hai hướng.
Một hướng thì người ta cứ làm theo cái kiểu gọi là học hỏi từ các dữ liệu.
Nhưng mà theo quan điểm của tôi thì chúng tôi lại đi theo hướng khác.
Làm sao đưa được những cái trí tuệ, những cái bí quyết.
Của những con người giống như là của những người nông dân.
Người ta đã có kinh nghiệm rất tốt về trồng hoa phong lan.
Thì làm sao có thể dạy được cho cái con một cái máy.
Có thể điều khiển được.
Cái quy trình tưới cho nó tối ưu.
Hoặc là một cái kỹ sư nông học có thể cho cá ăn.
Theo một cái trình tự nào đó để mà.
Gọi là ít thức ăn nhất mà lại là cái hiệu suất cao nhất.
Trên thế giới, hai lĩnh vực công nghệ trí tuệ nhân tạo AI.
Và Internet kết nối vạn vật IoT cũng là rất mới.
Nên không có gì đáng ngạc nhiên khi sự nghiên cứu cũng như ứng dụng.
Hai lĩnh vực này ở Việt Nam nói chung.
Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng vẫn ở giai đoạn sơ khởi đầu tiên.
Công nghệ mới.
Đòi hỏi chúng ta phải có nhận thức đúng.
Để đề ra chiến lược cũng như mô hình phát triển đúng.
Sẽ có nhiều cản trở, thách thức phải vượt qua.
Nhưng kinh nghiệm cho thấy.
Bất cứ lĩnh vực nào mới.
Đi tiên phong sẽ có sức sống nội tại rất mạnh mẽ cho phát triển.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo ở Việt Nam thì nó đang ở cái mức.
Rất là bắt đầu và nó chưa có đi sâu vào được vào trong cái đời sống cụ thể.
Và đó nó vẫn nằm ở mức độ hàn lâm.
Của các cái.
Trường viện thôi.
Ở Việt Nam chúng ta cũng như thành phố Hồ Chí Minh thì chúng ta cũng.
Đang tham gia vào cái chương trình trí tuệ nhân tạo ở giai đoạn sơ khởi thôi. Cũng.
Chính thức thì từ đầu năm 20.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có một cái đề án là nghiên cứu ứng dụng công nghệ.
Trí tuệ nhân tạo vào cho thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn.
Và các doanh nghiệp, các tổ chức cũng như là các nhóm khởi nghiệp.
Chúng tôi biết là họ cũng đã phát triển khoảng 1 năm, 2 năm trở lại gần đây.
Nhưng mà số lượng còn nhỏ, còn ít và chưa có chiều sâu.
Để phát triển được công nghệ trí tuệ nhân tạo AI, chúng ta cần rất nhiều nền tảng.
Trong đó phải có kho dữ liệu lớn, Big Data.
Nhiều chuyên gia còn đánh giá rằng không có Big Data thì không thể nói tới trí tuệ nhân tạo.
Nhưng việc hình thành để có Big Data trên phương diện quốc gia như ở Việt Nam.
Hiện vẫn rất chậm. Nguyên nhân đến từ các giải pháp đầu tư cho phần cứng, công nghệ bảo mật.
Và từ chính nếp tư duy theo thói quen của bộ ngành, lĩnh vực.
Xây dựng Big Data cũng là một mục tiêu trong chủ trương chiến lược xây dựng thành phố thông minh của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo tôi thì một cái hệ thống để có được cái dữ liệu lớn á.
Thì nó phải nằm ở cái việc tất cả các cơ quan nhà nước phải số hóa được cái dữ liệu đấy của mình.
Sau khi có cái quy trình để số hóa đó thì cái việc chuyển nó lên một cái nguồn, một cái nơi lưu trữ.
Thì bây giờ việc đó sẽ không khó.
Về mặt kỹ thuật.
Có cái là chúng ta chọn giải pháp và chúng ta chọn cái hướng thực hiện ngân sách nó như thế nào thôi.
Và chúng ta quyết tâm làm cái việc đó thì nó sẽ có từ từng cái đơn vị tư vấn và có cái giải pháp nó phù hợp.
Vấn đề cốt yếu nhất là thay đổi cái tư duy và cái cách thức quản trị.
Làm sao số hóa được tất cả quy trình nghiệp vụ, và khi đã số hóa được thì cái khả năng kết nối.
Và nó có đáp ứng được những cái ứng dụng từ bên ngoài, lúc đó nó mới có cái hiệu quả đối với Big Data.
Một mặt khác.
Nhiều chuyên gia lại cho rằng có nhiều cách hiểu về trí tuệ nhân tạo AI và do đó cũng có nhiều cách tiếp cận công nghệ mới này.
Theo những chuyên gia này.
Việc nghiên cứu và phát triển trí tuệ nhân tạo nằm ở người ra đề bài có thông minh hay không cho công nghệ.
Sau đó, từ đề bài này, chúng ta sẽ dạy cho máy tính.
Và để vậy, chúng ta cần sáng tạo ra những hệ điều hành hoàn toàn mới, thuần Việt.
Người dạy bấy giờ sẽ là các chuyên gia trong từng lĩnh vực mà không nhất thiết là chuyên gia công nghệ.
Và như thế.
Vai trò của Big Data không còn quá quan trọng.
Tại sao chúng ta không có một hệ điều hành?
Và trên hệ điều hành đấy thì chúng ta có thể cho phép dễ dàng dạy được máy móc.
Dạy máy móc có nghĩa là để cho nó làm đúng cái ý của mình, đúng quy trình của mình á.
Vậy ở đây có nghĩa chúng ta phải viết được cái phần mềm, viết được cái code.
Thì chúng tôi có một cái giải pháp là có thể tạo ra hệ điều hành để có thể kết nối được mọi thứ lại với nhau.
Trên nền tảng internet.
Và đồng thời trên cái hệ điều hành đấy.
Mọi người có thể tự viết chương trình.
Bằng chính cái ngôn ngữ tự nhiên của mình.
Ví dụ như người Việt có thể dùng chính tiếng Việt để viết chương trình.
Thì như vậy thì từ cái tư duy của một cái người mà chuyên ngành trong có họ có quy trình đó.
Đến lúc ra một quy trình có thể rất là nhanh.
Trước đây việc này có thể mất từ 6 tháng tới một năm cho một dự án nho nhỏ.
Thì bây giờ có thể rất là ngắn, trong vòng một tuần là có thể có ngay.
Và đặc biệt nữa là cái người làm ra cái đấy không cần phải là kỹ sư chuyên ngành.
Thực hiện chủ trương của thành phố về việc khẩn trương hình thành và phát triển.
Một hệ sinh thái công nghệ trí tuệ nhân tạo và Internet kết nối vạn vật.
Một cuộc thi mang tên AIoT và Smart City 2019 với khẩu hiệu.
Thông minh hơn để cuộc sống tốt hơn đã được Sở Khoa học Công nghệ và Hội Tin học thành phố.
Phát động trong toàn quốc, mục đích nhằm khuyến khích các ý tưởng mới về lĩnh vực trí tuệ nhân tạo AI.
Trong sinh viên và các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Các ý tưởng đoạt giải theo quy chế cuộc thi sẽ được các doanh nghiệp lớn.
Cũng như các vườn ươm bảo trợ ươm tạo.
Chúng tôi giao, chúng tôi có 3 cái bảng thi thì có nghĩa chúng tôi sẽ có là 3 giải nhất, 3 giải nhì và 7 giải ba.
Và như thế cái cơ hội của các cái nhóm ý tưởng của doanh nghiệp tham dự thi sẽ tăng lên rất là nhiều.
Khi các em có thể lọt vào đạt giải ở rất nhiều các bảng khác nhau để có thể nhận được các cái giải thưởng.
Và đặc biệt không phải chỉ ở giải thưởng mà hầu hết các cái nhóm đoạt giải.
Thì chúng tôi đều có.
Lựa chọn để đưa vào chương trình ươm tạo của chính các doanh nghiệp bảo trợ.
Cũng như chương trình Speed Up của thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh việc nghiên cứu, thì lĩnh vực đào tạo nguồn nhân lực cho công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Và Internet kết nối vạn vật tại các trường đại học, cao đẳng trên địa bàn thành phố.
Cũng như phải làm sao đó để những công nghệ mới này lan tỏa ngày một rộng hơn.
Trong mọi mặt của đời sống kinh tế và xã hội.
Đòi hỏi phải có cách làm phù hợp với điều kiện hiện tại.
Trong đào tạo, cần sự phối hợp chặt chẽ giữa nhà trường và các doanh nghiệp đi tiên phong.
Để có thể hình thành nên những giáo trình luôn cập nhật với thực tế.
Hình thành nên những phòng lab cho sinh viên và cả giảng viên.
Cái việc làm đầu tiên mà rất là khả thi là các cái doanh nghiệp.
Có thể cùng phối hợp với lại các khoa công nghệ thông tin của một số các trường.
Mà hiện nay đang có đào tạo rất là lớn, rất là gọi là quy mô lớn về công nghệ thông tin.
Là tổ chức những cái phòng lab, có thể là những phòng lab IoT, những phòng lab về Smart City.
Tổ chức ở đây có nghĩa rằng là trường sẽ sẵn sàng là đầu tư những hạ tầng cơ sở.
Về kết nối, nhưng mà những cái chương trình về hoạt động cũng như là những dự án.
Thì nên là cho các cái doanh nghiệp tham gia.
Cái việc ứng dụng AI và IoT tốt hơn trong tương lai thì ở mặt vừa là vĩ mô.
Thì tôi nghĩ nhà nước đang có các cái hoạt động về truyền thông rất là tốt rồi.
Thì cần thêm cái thiết kế về mặt hệ thống để làm sao đó.
Báo là nhà nước đang cần những cái công ty doanh nghiệp hay là các cái trường đại học.
Tập trung nghiên cứu vào những lĩnh vực đó để sản phẩm ở lĩnh vực đó.
Thì khi nghiên cứu được xong là có cái môi trường để sử dụng.
Thưa quý vị, thưa các bạn, đúng như nhiều ý kiến của các giảng viên.
Đào tạo nguồn nhân lực cho công nghệ mới này như trí tuệ nhân tạo AI.
Và Internet kết nối vạn vật IoT cần phải có sự phối hợp chặt chẽ giữa nhà trường.
Và các doanh nghiệp đi đầu trong lĩnh vực công nghệ.
với phương châm đào tạo các doanh nghiệp đi đầu trong lĩnh vực công nghệ
Đào tạo cái doanh nghiệp cần, các cơ sở đào tạo trong hệ thống giáo dục FPT.
Như trường cao đẳng thực hành FPT, một trong số ít các cơ sở đào tạo.
Trên địa bàn thành phố đang bắt đầu đào tạo những lớp đầu tiên về ngành học.
Mang nội dung Internet kết nối vạn vật IoT.
Theo các giáo viên của nhà trường, trí tuệ nhân tạo và Internet kết nối vạn vật.
Là các ngành học chưa có mã ngành đào tạo riêng, nên những nội dung này.
Được đưa vào môn học lập trình.
Vì là ngành quá mới, ngay cả với thế giới, nên các giảng viên phải phối hợp.
Chặt chẽ với các nhà nghiên cứu, cùng nhau cập nhật công nghệ thực tế.
Đang diễn ra trên thế giới, xây dựng những chuẩn học liệu để dần hoàn thiện.
Nội dung đào tạo. Cũng trên cơ sở ý kiến của các chuyên gia khách mời.
Những cơ sở vật chất như phòng lab được xây dựng để phục vụ công tác đào tạo.
Về đào tạo trí tuệ nhân tạo thì phía tổ chức giáo dục FPT có hệ đại học.
Đã thiết kế được khung chương trình và đã tuyển sinh vào năm 2019 này.
Thế còn đào tạo về Internet of Things thì chúng tôi ở hệ cao đẳng.
Đã lên khung chương trình từ năm 2018 và đã tổ chức được đào tạo được.
Một học kỳ đối với sinh viên của hệ cao đẳng. Internet of Things thì.
Nói rộng thì có thể rất là nhiều lĩnh vực, nhưng ở cấp độ cao đẳng thì chúng tôi.
Chọn hai cái hướng đầu ra để đào tạo. Một là đào tạo các em Internet of Things.
Để giải quyết vấn đề cho nhà thông minh. Và thứ hai là.
Cho nông nghiệp thông minh. Về giáo trình thì hiện nay là mình chuẩn bị hai phần.
Nhất là khung chương trình. Khung chương trình thì hiện nay là về phía trường.
Thì có một cái bộ phận gọi là phát triển trình. Thì trong chương trình này.
Thì về phía trường là mời các cái chuyên gia và các doanh nghiệp mà đã làm trong lĩnh vực.
Để tham gia gọi là xây dựng trình khung và thẩm định trình khung. Thì từ trình khung đó.
Mới làm các cái học liệu cho các môn học. Thì về phía nhà trường cũng thuê các thầy.
Là đã nghiên cứu về lĩnh vực này rồi và thuê các chuyên gia và họ tham gia vào để họ xây dựng.
Về slide bài giảng, về bài lab cũng như là các cái bài tập lớn. Bên cạnh đó thì.
Khi xây dựng xong thì cũng mời những cái doanh nghiệp uy tín trong AI và IoT.
Để đến họ thẩm định xem coi thế là nó phù hợp với nhu cầu thị trường hay không.
Những bước đi đầu tiên của trường cao đẳng thực hành FPT trong lĩnh vực đào tạo.
Công nghệ Internet vạn vật IoT là những bước thử nghiệm.
Hiện việc đào tạo này theo hai hướng, phát triển nhà thông minh và sản xuất.
Nông nghiệp thông minh. Đó cũng là những gì thị trường đang cần hiện nay.
Và là tương lai cho công việc của các sinh viên sau này.
Với sinh viên, những người theo học ngành này thì một ứng dụng các bạn làm ra.
Sẽ được mang về áp dụng ngay chính trong ngôi nhà của mình.
Hoặc phục vụ một mục đích nào đó của cuộc sống và học tập cá nhân.
Về nội dung hiện nay á, thì nó có ba khối cần dạy các em.
Thứ nhất là về nền tảng web và đa nền tảng.
Thì đó chính là cái giao diện. Thứ hai là lập trình trên mobile, trên di động.
Thế hiện nay hầu như là di động rất là phổ biến rồi. Thì cái là khách hàng mình.
Khi mà dùng IoT thì họ sẽ dùng điện thoại di động để mà điều khiển.
Và cuối cùng là đào tạo cho các em về chuyên sâu về IoT, có nghĩa là lập trình về IoT, lập trình trên chip.
Để lựa chọn những cái sinh viên mà theo cái ngành này thì thứ nhất là các bạn phải đam mê.
Về cái lập trình. Thứ hai nữa là các bạn phải đam mê về những cái sản phẩm thực tế.
Đáp ứng cho gia đình nói riêng và cái xã hội nói chung.
Thì cái tiêu chí thứ ba mà nhà trường.
Càng thật ra đó là các bạn đây là những các bạn giỏi.
Về cái tư duy.
Thì nó ba cái tiêu đó thì nó sẽ đáp ứng được cho cái sinh viên học về ngành IoT.
Thưa quý vị, thưa các bạn, phóng sự ngắn về trường cao đẳng thực hành FPT.
Nằm trong hệ thống giáo dục FPT, một trong những cơ sở đi tiên phong trong đào tạo.
Công nghệ trí tuệ nhân tạo và Internet kết nối vạn vật trên địa bàn thành phố.
Đã tạm khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay số phát sóng kỳ này.
Một lần nữa, chúng tôi chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.